Năm nay, đường dây nóng an toàn giao thông dịp Tết sẽ có nhiều điểm mới.
Trong đó 12 số điện thoại nóng sẽ do trực tiếp lãnh đạo các cơ quan đơn vị cầm.
Để xử lý và phản ứng nhanh với các tình huống mà người dân và hành khách phản ánh.
Chiều ngày 16 tháng 1, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia công bố 12 số điện thoại đường dây nóng dịp Tết.
Nhằm giúp người dân, doanh nghiệp có thể tố giác vi phạm pháp luật trong lĩnh vực liên quan đến hoạt động của ủy ban.
Đặc biệt là những hành vi gây nguy hại và tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Điểm mới của đường dây nóng an toàn giao thông năm nay là phân ra nhiều số điện thoại theo từng lĩnh vực khác nhau.
Cụ thể, mảng vận tải do Vụ Vận tải, Vụ An toàn Giao thông, Thanh tra Bộ Giao thông, Tổng cục Đường bộ Việt Nam phụ trách.
Mảng trật tự an toàn giao thông do Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, Cục Cảnh sát giao thông phụ trách.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, việc phân chia đường dây nóng ra từng lĩnh vực cụ thể.
Giúp người dân phản ánh đúng nơi đúng chỗ, đồng thời hạn chế bị tắc nghẽn đường dây nóng.
Các số điện thoại đường dây nóng năm nay đều là số máy trực tiếp của lãnh đạo các cơ quan đơn vị và hoạt động 24 trên 24 giờ.